Theo đại diện Sở Lao động Thương binh và Xã hội Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, Sở vừa kiến nghị Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh có chính sách hỗ trợ các hộ nghèo, cận nghèo bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Sở Lao động Thương binh Xã hội tp Hcm đề xuất Ủy ban Nhân dân tp Hcm thống nhất với Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp Hcm.
Trích từ quỹ vì người nghèo, hỗ trợ 700.000 đồng trên một hộ một tháng đối với hộ nghèo có từ 1 đến 3 nhân khẩu.
1 triệu đồng trên một hộ một tháng đối với hộ nghèo có từ 4 đến 6 nhân khẩu và hỗ trợ 1,4 triệu đồng đối với hộ nghèo có từ 7 nhân khẩu trở lên.
Tổng số hộ nghèo, cận nghèo dự kiến được hỗ trợ là 12.500 hộ, chiếm khoảng 35% tổng hộ nghèo, cận nghèo trên địa bàn tp Hcm.
Đây là các hộ có nhiều khó khăn trong cuộc sống.
Việc xét chọn các hộ do địa phương và tổ tự quản giảm nghèo ở địa phương thực hiện công khai, minh bạch.
Thời gian hỗ trợ dự kiến tạm thời là 3 tháng, gồm tháng 4, 5 và 6 năm 2020.